Ngăn chặn khai thác bất hợp pháp là một trong các nội dung mà Ủy ban châu Âu EC đưa ra yêu cầu Việt Nam cam kết thực hiện để EC xóa bỏ thẻ vàng đối với thủy sản Việt Nam.
Theo kế hoạch, đến ngày 23 tháng 4 năm 2018, EC sẽ sang đánh giá lại về các nỗ lực và cải thiện của phía Việt Nam.
Hiện nay, các địa phương ven biển trên cả nước đang đẩy mạnh triển khai quyết liệt nhiều giải pháp để thay đổi nhận thức của ngư dân về nghề cá có trách nhiệm, đặc biệt là không khai thác bất hợp pháp.
Tại tỉnh Phú Yên, trước tình hình tàu cá và ngư dân khai thác hải sản trái phép ở vùng biển nước ngoài diễn biến phức tạp, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên đã triển khai thực hiện đồng bộ các giải pháp điều tra cơ bản, nắm tình hình, tuần tra kiểm soát, quản lý chặt chẽ tàu thuyền ra vào neo đậu trên vùng biển của tỉnh.
Tăng cường tuyên truyền cho ngư dân không đánh bắt cá bất hợp pháp không chỉ giúp sớm gỡ bỏ thẻ vàng của Ủy ban châu Âu EC mà còn giúp thủy sản Việt Nam phát triển bền vững.
Tuyên truyền, yêu cầu ngư dân cam kết không vi phạm.
Nhiều biện pháp được triển khai quyết liệt ở vùng biển với sự vào cuộc của cả chính quyền địa phương và các cơ quan đoàn thể.
Nhưng hơn hết, nhiều ngư dân đã thấm thía về kết cục tồi tệ khi khai thác bất hợp pháp.
Nhờ vậy, đến lúc này đã có sự thay đổi rõ rệt trong nhận thức của ngư dân về nghề cá có trách nhiệm.